Những tháng cuối năm luôn là thời điểm rất nóng về tình hình buôn lậu, hàng giả, hàng nhái.
Và vào sáng nay, thì Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện được một lượng rất lớn thuốc lá nhập lậu trong một chiếc xe ô tô.
Thế nhưng rất hy hữu là việc phát hiện này lại xảy ra khi lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm tra hiện trường.
Của vụ chiếc xe này gặp tai nạn giao thông tại khu vực đường hầm sông Sài Gòn.
Ghi nhận hiện trường vụ tai nạn, xe ô tô lưu thông qua hầm sông Sài Gòn, hướng từ quận 1 sang quận 2.
Thì bất ngờ mất lái, đâm vào giải phân cách. Ngay khi sự việc xảy ra, các lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa hiện trường.
Di dời xe gặp nạn ra khỏi hầm. Tuy nhiên, trong quá trình xác minh, kiểm tra xe, cơ quan công an phát hiện đang chở theo.
Gần 16.000 bao thuốc lá lậu cùng nhiều biển số giả và dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua làm việc với cơ quan công an, bước đầu tài xế khai nhận chở thuê hàng cho một người chưa rõ danh tính.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.